Trong đêm nay, hội tụ gió trên mực 5.000 m vẫn tiếp tục là nguyên nhân chính gây mưa cho các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to, vùng núi có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Sang ngày mai, khi vùng hội tụ gió suy yếu, mưa sẽ giảm dần. Số điểm xảy ra mưa vừa, mưa to thì cũng sẽ thu hẹp lại.
Đến ngày 21 và ngày 22, mưa chỉ còn ở diện vài nơi, nền nhiệt tại khu vực này cũng chưa tăng quá cao.
Ngày đêm giao động là từ 23 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay cũng duy trì mưa rào và rông.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa có thể tới là từ.

Mưa lớn khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Sau mưa có xu hướng giảm nhưng vẫn cần đề phòng cục bộ vẫn có những điểm có mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất ngày mai là từ 29 đến 32 độ và tăng từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa rông mạnh.
những số điểm xảy ra mưa rông mạnh là từ hai mươi chín ba mươi hai độ và tăng từ một hai độ trong hai ngày tiếp theo
Mưa to không quá nhiều. Người dân nơi đây cũng cần đề phòng với tố lốc cũng như là gió giật mạnh trong cơn dông.
Trong 2 ngày tới thì nền nhiệt tại đây phổ biến trong khoảng là từ 23 đến 32 độ.
Sang ngày 22 tháng 9 thì mưa có xu hướng giảm dần với nền nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận là nơi chịu ảnh hưởng trực tiếp của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên từ hôm nay đến ngày 21 tháng 9 thì có mưa rông diện rộng, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 200 mm, có nơi còn cao hơn.
Sau đó đến ngày 22 tháng 9 thì mưa mới có xu hướng giảm dần.
Nhưng cục bộ thì vẫn có những điểm xảy ra mưa vừa, mưa to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Cùng với xu hướng giảm mưa thì nền nhiệt trên khu vực cũng tăng nhẹ.
Giao động trong khoảng là từ 30 cho đến 33 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên do nằm ở rìa nam của giải hội tụ nhiệt đới, có trục đi.
Qua khu vực Nam Trung Bộ kết hợp với đới gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Do vậy mà trong 2 ngày tới thì cường độ mưa cũng gia tăng mạnh và xảy ra bất cứ lúc nào trong ngày.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Với tổng lượng mưa có thể đạt mức là từ 100 đến 200 mm, có nơi còn trên 250 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Sang ngày 22 tháng 9, khi mà giải hội tụ nhiệt đới nâng trục lên phía Bắc.
Cùng với cường độ gió mùa Tây Nam giảm dần thì mưa cũng có xu hướng giảm cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới, tại đây cũng chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên có mưa rào và rông ở diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, với tổng lượng mưa đạt mức là từ 100 đến 200 mm.
Có nơi còn trên 250 mm.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trong 2 ngày tới giao động là từ 23 đến 32 độ.
Sau đó sang ngày 22 tháng 9, khi mưa giảm nhanh, nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.